Trong trận đấu đầu tiên tại vòng chung kết U23 châu Á 2020, U23 Việt Nam sẽ đối đầu với đối thủ đầy đáng gờm là U23 các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Đây là trận đấu được dự đoán là khó khăn đối với thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Thế nhưng với những nỗ lực của các cá nhân và tinh thần tập thể thì chúng ta hoàn toàn có thể hy vọng vào một chiến thắng đầu tay dành cho U23 Việt Nam.
U23 Việt Nam dự vòng chung kết U23 châu Á lần này với nòng cốt là các cầu thủ vừa giành huy chương vàng SEA Games cách đây một tháng.
Có thể nói, đây là lứa cầu thủ rất tài năng của bóng đá Việt Nam và có nhiều kinh nghiệm chinh chiến ở nhiều giải đấu khác nhau.
Ở bảng D vòng chung kết U23 châu Á 2020, với việc trong bảng đấu còn có cả U23 Jordan, thì các cầu thủ Việt Nam cần rất tập trung.
Và giành kết quả tốt trước U23 các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất thì mới có hy vọng giành vé đi tiếp.
Ở ASEAN 2018, hai đội đã hòa nhau.
Trong trận tranh giải ba và nhiều khả năng lần này kết quả trên sẽ lặp lại.
Tôi hơi lo ngại một chút và đây là yếu tố mà nó khiến tôi cũng trăn trở nhiều.
Trong suốt 2 năm qua thì thế hệ các cầu thủ của chúng ta quả thật là thi đấu quá nhiều và di chuyển quá nhiều.
Nó khiến cho cái tình trạng suy kiệt về mặt thể lực nó thực sự là một vấn đề quá lớn.
Chúng ta cũng vừa vắt kiệt sức ở SEA Games và cũng đã có xuất hiện rất là nhiều những chấn thương.
Mà toàn là những cầu thủ trụ cột của chúng ta thôi.
Đó là Quang Hải, đó là Đình Trọng, đó là Trọng Hùng.
Thì thực sự là nó khiến cho chúng ta gặp tương đối nhiều khó khăn.
Rồi Thanh Thịnh cũng mới trở lại, chưa kể đến Hồ Tấn Tài còn đang bị treo giò.
Tức là rất là nhiều trụ cột của chúng ta hiện nay đang gặp vấn đề liên quan đến sức khỏe hoặc là tình trạng quá tải.
Đây là cái yếu tố mà khiến tôi lo lắng nhất.
Nhưng mà cũng không sao cả vì huấn luyện viên Park Hang-seo có trong tay một người được coi là thần y.
Đó là bác sĩ Choi, một người mà phải nói là bóng đá Việt Nam chúng ta rất là may mắn.
Khi mà có được một bác sĩ giỏi như vậy.
Nhất là trong cái khâu liên quan đến hồi phục.
Rất nhiều những cầu thủ chúng ta gặp vấn đề về chấn thương.
Thì thầy Park và bác sĩ Choi đã giúp họ trở lại trong khoảng thời gian ngắn nhất.
Và với một cái nền tảng thể lực tốt nhất.
Thành ra là với thầy Park, với bác sĩ Choi, với ban huấn luyện và với các cầu thủ của chúng ta.
Thì tôi nghĩ là không có lý do gì chúng ta lại đặt Việt Nam thấp hơn UAE.
Ở giải đấu này thì chúng ta phải để ý đến Ali Saleh.
Được mọi người mệnh danh là Ronaldo của UAE.
Cầu thủ này năm nay mới có 19 tuổi nhưng đã khoác áo đội 1 Al Waad từ khi 16 tuổi.
Và mùa giải vừa rồi thì là cầu thủ trẻ xuất sắc nhất của giải vô địch quốc gia UAE.
Anh thi đấu 33 trận và ghi được 19 bàn thắng.
Và đây cũng là trước khi trận đấu này diễn ra thì Ali Saleh cũng đặt quyết tâm.
Là sẽ chọc thủng lưới U23 Việt Nam.
Và tôi hy vọng rằng là chúng ta sẽ có được một kết quả từ hòa đến thắng.
Và sẽ có được một cái sự thuận lợi trước khi bước vào các trận đấu tiếp theo.
Gặp Jordan và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
không giống như năm hai nghìn mười tám
2018, U23 Việt Nam được xếp vào diện là một trong số những ứng viên nặng ký tại vòng chung kết U23 châu Á 2020 lần này.
Trận gặp U23 các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất có ý nghĩa quan trọng.
Bởi đây là trận đầu tiên tại giải của U23 Việt Nam.
Nếu giành được kết quả tốt sẽ giúp tinh thần và sự tự tin của toàn đội lên cao.